Được xem là nhiệm vụ trọng tâm. Sở dĩ Ngân hàng Nhà nước dự báo như vậy là do tình hình lạm phát tại Mỹ và châu Âu đang có dấu hiệu tăng mạnh.
Các ngân hàng trung ương đã bắt đầu lộ trình tăng lãi suất để kiềm chế lạm phát.
Hiện Ngân hàng Nhà nước đang theo dõi sát diễn biến thị trường trong và ngoài nước để có những điều chỉnh kịp thời.
Cụ thể, từ đầu năm 2022, Ngân hàng Nhà nước đã chỉ đạo định hướng tín dụng tập trung vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh, lĩnh vực ưu tiên, kiểm soát chặt chẽ tín dụng đối với các lĩnh vực tiềm ẩn rủi ro.
Kết quả đến ngày 9 tháng 6, tín dụng tăng 8,15% so với cuối năm 2021, tăng 17,09% so với cùng kỳ năm 2021, phù hợp với diễn biến tích cực hơn của nền kinh tế.
Ngân hàng Nhà nước cũng cho hay đã điều hành tỷ giá linh hoạt phù hợp với tình hình thị trường trong và ngoài nước, các cân đối vĩ mô, tiền tệ và mục tiêu chính sách tiền tệ, qua đó góp phần hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế và ổn định lạm phát.
Bên cạnh đó, công tác tái cơ cấu hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu.
Tiếp tục được triển khai tích cực.
Sau nhiều vấn đề tranh cãi liên quan đến việc bản quyền quốc ca thời gian qua, mới đây Luật Sở hữu trí tuệ bổ sung vào khoản 2 điều 7 quy định về quyền tác giả, quyền liên quan đối với quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Cụ thể, với 476 trên 477 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, sáng ngày 16 tháng 6, Quốc hội đã biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật sở hữu trí tuệ.
Theo đó, quy định tổ chức cá nhân thực hiện quyền sở hữu trí tuệ liên quan đến quốc kỳ, quốc huy, quốc ca không được ngăn chặn, cản trở việc phổ biến, sử dụng quốc kỳ, quốc huy, quốc ca.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, trừ trường hợp quy định tại khoản 2 và khoản 3 điều này.
Quy định về bảo hộ nhãn hiệu là dấu hiệu âm thanh có hiệu lực thi hành từ ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Quy định về bảo hộ dữ liệu thử nghiệm dùng cho nông hóa phẩm có hiệu lực thi hành từ ngày 14 tháng 1 năm 2000.
Sau nhiều lần trì hoãn, công ty cổ phần tập đoàn Đại Dương Ocean Group mới đây đã công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2000.
Đáng chú ý là công ty này báo lãi hơn 100 tỷ đồng. Tuy nhiên sau khi qua tay kiểm toán đã chuyển thành lỗ gần 300 tỷ.
Cụ thể, theo báo cáo vừa công bố, Ocean Group lỗ sau thuế khoảng 280 tỷ đồng, trong khi báo cáo tài chính tự lập có lãi.
Tỷ đồng. Phần lợi nhuận thuộc về cổ đông công ty mẹ âm 76 tỷ đồng, trong khi trước đó dương 145 tỷ đồng.
Như vậy, lợi nhuận sau thuế hợp nhất của Ocean Group giảm 385 tỷ đồng.
Nguyên nhân gây ra sự chênh lệch lớn giữa báo cáo kiểm toán và báo cáo tài chính tự lập là do chi phí giá vốn đội thêm 102 tỷ đồng.
Vì công ty con do OGC nắm 55,6% là công ty cổ phần One Capital Hospitality, chủ sở hữu kem Tràng Tiền.
Trích lập dự phòng tổn thất hàng tồn kho đối với dự án Sài Gòn Airport.
Việc thua lỗ sau kiểm toán khiến Ocean Group nâng tổng lỗ lũy kế hết năm 2000.
2021 lên 2.726 tỷ đồng. Được xem là bến xe lớn nhất nước, nhưng bến xe miền Đông mới vẫn chỉ có vài chục lượt khách mỗi ngày.
Chịu cảnh điều hiu sau 2 năm hoạt động kể từ tháng 10 năm 2000.
Bến xe miền Đông mới có diện tích hơn 16 hecta, rộng gấp 3 lần so với bến xe miền Đông cũ, quận Bình Thạnh.
Đây cũng là bến xe có quy mô lớn nhất nước và được lắp đặt nhiều trang thiết bị hiện đại.
Theo số liệu thống kê từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 6, mỗi ngày tại bến xe miền Đông cũ có 12.886 lượt hành khách và 781 xe xuất bến.
Con số này tăng mạnh và đột biến vào các dịp lễ Tết.
Trong khi đó, tại bến xe miền Đông mới, mỗi ngày chỉ có 65 hành khách và khoảng 9 xe xuất bến.
Chủ các hãng xe cho rằng sở dĩ bến xe miền Đông mới vắng khách là do việc di dời bến xe cũ chưa hoàn thiện.
Người dân vẫn có thể đến bến xe miền Đông cũ để đi lại.
Đồng thời, hạ tầng, dịch vụ giao thông công cộng đến bến xe mới vẫn còn hạn chế.
Hơn nữa, hiện xe dù, bến cóc, các bến xe tư nhân vẫn hoạt động nhộn nhịp.
Người dân đi lại được đưa đón tận nhà nên không có nhu cầu đến bến xe cũng là nguyên nhân gây nên cảnh điều hiu tại đây.
Tập đoàn Tân Hoàng Minh cho biết phải tạm dừng mở cửa văn phòng tiếp đón khách hàng.
Tại trụ sở số 24 Quang Trung, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, từ ngày 15 tháng 6 với lý do bị đe dọa tấn công.
Theo Tân Hoàng Minh, tập đoàn này nhận được thông tin có khách hàng đe dọa sử dụng vũ khí để tấn công cán bộ nhân viên của tập đoàn.
Phía Tân Hoàng Minh cho hay, động thái đóng cửa văn phòng là chờ cơ quan công an xác minh, điều tra và có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Để đảm bảo an toàn an ninh tính mạng, sức khỏe của ban lãnh đạo, cán bộ, nhân viên tập đoàn khi tới giao dịch, làm việc tại trụ sở.
Sau thông báo nói trên của Tân Hoàng Minh, hàng trăm khách hàng đã kéo đến trụ sở của tập đoàn.
Căng băng rôn kêu gọi doanh nghiệp này trả tiền.
Trước đó, nhiều ngày liên tiếp, các khách hàng mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh cũng tập trung trước trụ sở của tập đoàn này.
Căng băng rôn đòi quyền lợi vì không đồng ý với hướng dẫn từ doanh nghiệp là tập đoàn này đã nộp tiền vào tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra mở tại kho bạc nhà nước.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, ngành logistics đã có những bước phát triển nhanh và mạnh.
Tuy nhiên hiện nay, mỗi doanh nghiệp ở ngành này lại đang có hoạt động riêng lẻ.
Chưa có sự kết nối, dẫn đến việc phát triển chưa tương xứng với tiềm năng.
Nhiều chuyên gia cho rằng, việc xây dựng chung một hệ thống cơ sở dữ liệu sẽ tạo bước đột phá cho ngành logistics phát triển.
So với các trung tâm logistics khác trên thế giới, thị trường địa phương của Singapore tương đối nhỏ.
Tuy nhiên, các cảng biển đã làm việc chặt chẽ với các hãng tàu để xây dựng một trong những mạng lưới giao thông hàng hải dày đặc nhất thế giới.
Singapore có một mạng lưới các hiệp định thương mại tự do rộng lớn với hơn 30 đối tác thương mại để tăng cường khả năng tiếp cận các thị trường lớn của mình.
Điều này đã khuyến khích các công ty trong chuỗi logistics hoạt động tại quốc đảo này.
Trên thực tế, việc trung chuyển hàng hóa qua Singapore có thể nhanh hơn so với các chuyến hàng trực tiếp.
Trong khi đó, ngành logistics tại Việt Nam dù có sự phát triển trong thời gian qua.
vì hiện nay xếp hạng trong tóc mười của chi số logistics của thị trường mới nổi với tốc độ tăng trưởng cao ở mức từ mười bốn mười sáu mỗi năm
14 mười sáu mỗi năm, nhưng việc liên kết giữa các doanh nghiệp chưa thực sự đồng bộ. Ngành dịch.
Logistics của chúng ta thì đã có cái bắt nguồn từ rất là lâu rồi.
Nhưng mà cái quá trình hoạt động thì nó vẫn ở cái góc độ khá là sơ khai.
Và ứng dụng công nghệ thì vẫn còn hạn chế.
Thì như tôi có nói thì gần đây các doanh nghiệp ý thức rằng việc chuyển đổi số.
Đặc biệt trong lĩnh vực hoạt động của logistics là vấn đề cần thiết.
Và các doanh nghiệp cũng đã bắt tay vào các cái việc chuyển đổi số của mình rồi.
Nhưng mà đến nay mà nếu có thể nói là hơn một nửa, đúng không? Hay gần một nửa.
Mà đã áp dụng công nghệ thì đấy cũng là một cái dấu hiệu rất là khả quan rồi.
Mặc dù việc sử dụng chung một hệ thống cơ sở dữ liệu mang lại lợi ích về lâu dài cho các doanh nghiệp trong ngành logistics.
Tuy nhiên, để làm được điều này là không dễ.
Các doanh nghiệp cho rằng thách thức lớn nhất là vấn đề an toàn.
Khi từng doanh nghiệp chia sẻ dữ liệu với nhau.
Ai sẽ là đơn vị quản lý cơ sở dữ liệu chung này?
Quyền lợi và nghĩa vụ của những bên tham gia phải được nêu ra cụ thể.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp lo ngại về độ cạnh tranh còn có được đảm bảo hay không.
Chưa kể việc chuyển đổi sang sử dụng một hệ thống mới cần rất nhiều chi phí.
Và các doanh nghiệp phải đào tạo lại nhân sự để có thể sử dụng.
Những cái thông tin cá nhân, đặc biệt là những thông tin cá nhân của khách hàng.
Là những cái mình không được chia sẻ.
Và có nhiều khách hàng của chúng tôi họ không bắt chúng tôi phải ký một cái cam kết bảo mật.
Là không được nói tên doanh nghiệp của họ luôn.
Chỉ được nói về từ viết tắt.
Vậy nên việc mà để cho những đối tác khác.
Hoặc là có thể là cái phần mềm đó trong ngành họ sử dụng được.
Hoặc ngoài ngành họ cũng có thể xem được.
Thì đó là một điều rất rất là bất cập.
Ví dụ như là thông tin thì mình có thể dễ dàng mình truy cập.
Mình chia sẻ ví dụ như có một đơn vị, một khách hàng chẳng hạn, họ.
Trên thị trường họ có mang cái tiếng là họ bị làm sai trái pháp luật.
Thì khi mà những công ty khác khi mà họ không biết.
Thì họ lại đi vào nhầm vào vết chân như vậy.
Thì một doanh nghiệp làm sai như vậy.
Họ có thể lợi dụng.
Việc không minh bạch.
Để họ có thể dùng rất nhiều công ty logistics khác nhau.
Để họ làm lợi, trục lợi cho họ.
Nhưng nếu mà thông tin này được chia sẻ cho toàn bộ các cái network.
Hệ thống ở Việt Nam.
Thì những công ty khác sẽ nhìn.
À, anh chàng này nè, ảnh là công ty có vấn đề.
Về xuất nhập khẩu trước đây, cho nên mình không nên làm với họ.
Thì cái này nó bảo vệ quyền lợi cho doanh nghiệp.
Nhưng mà ngược lại nó cũng là một cái là.
À, vậy thì anh khách hàng đó cũng anh khách hàng đó.
Đang là khách hàng của công ty A.
Thì nếu mình chia sẻ thì.
Nó có bị mất cái quyền lợi của công ty A hay không?
Mà anh team của VP có thể nhảy vào.
Để có nói ở đây là đối thủ cạnh tranh.
Thì lại chia sẻ cùng một cái nguồn data như vậy.
Đó, thì đây là cái mà doanh nghiệp quan tâm.
Theo các chuyên gia.
Để thực hiện được việc tích hợp tất cả dữ liệu.
Về một hệ thống chung.
Cần có một đơn vị đủ mạnh, đủ uy tín.
Như hiệp hội hay chính phủ đứng ra thực hiện.
Có như thế mới đủ sức thuyết phục.
Các doanh nghiệp ngành logistics cùng tham gia.
Thời gian gần đây.
Nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Bị một số đối tượng dùng mạng xã hội.
Và công nghệ cao dụ dỗ.
Lôi kéo để trục lợi.
Một số người đề cao cảnh giác.
Nhưng cũng không ít trường hợp bị mắc bẫy lừa đảo.
Công an các địa phương đang vào cuộc quyết liệt.
Để ngăn chặn, đẩy lùi loại tội phạm này.
Thanh niên Đỗ Đặng Trường Hải.
Ở thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong.
Là nạn nhân bị một số đối tượng dùng mạng xã hội.
Facebook dụ dỗ lừa đảo trốn sang Campuchia lao động.
Với mức thu nhập cao.
Tin lời dụ dỗ.
Hải cùng hai thanh niên khác ngụ cùng thị trấn.
Đã bị mắc bẫy.
Sau khi từ Campuchia trốn được về địa phương.
Do mặc cảm, Hải đã xin vào làm việc.
Ở một công ty ngoài tỉnh.
Trao đổi qua điện thoại với công an địa phương.
Đỗ Đặng Trường Hải thừa nhận.
Do thiếu hiểu biết nên đã bị mắc lừa.
Cụ thể sau khi qua Campuchia.
Thanh niên này bị ngược đãi bóc lột sức lao động.
Và hù dọa mang bán sang Trung Quốc.
Hiện nay công an huyện Tuy Phong.
Đang cố gắng liên lạc với hai thanh niên.
Là bạn của Hải.
Đang còn lao động tại Campuchia.
Để đưa về nước sớm nhất.
Vì hai người này cũng đang bị áp bức.
Và bắt làm việc rất vất vả. Trước cái tình hình đó thì lãnh đạo công an huyện có chỉ đạo đội an ninh là tăng cường công tác tuyên truyền trên không gian mạng, đặc biệt là đề cao cảnh giác đối với những cái trường hợp mà giới thiệu việc làm.
Còn đối với trường hợp của anh Bùi Hữu Trực.
Ở thành phố Phan Thiết là một chiêu trò khác.
Đối tượng không biết vô tình hay hữu ý.
Đã chuyển vào tài khoản ATM của anh Trực.
Với số tiền khủng lên đến 240 triệu đồng.
Tuy nhiên khi vừa nhận tin nhắn qua điện thoại.
Anh Trực báo ngay công an địa phương.
Vào cuộc xác minh xử lý.
Vì người chuyển tiền không liên quan gì đến anh.
Đến nay gần một tuần.
Người chuyển tiền nhầm cho anh Trực có hứa hẹn.
Sẽ gặp trực tiếp để xin lại tiền.
Nhưng vẫn chưa thấy đâu.
Chúng tôi cũng khuyến cáo là người dân.
Khi sử dụng.
Mạng không gian mạng.
Tiến hành các công việc.
Phục vụ cho cái nhu cầu.
Thì cũng là nên là.
Sử dụng đúng.
Và có những cái gọi không tiết lộ thông tin cá nhân.
Không tiết lộ những cái thông tin.
Về căn cước công dân.
Rồi những cái tài khoản của mình.
Ở trên mạng.
Để cho các đối tượng phạm tội.
Có thể lợi dụng.
Để mà sử dụng cái thông tin này.
Với sự phát triển mạnh mẽ.
Của internet mạng xã hội.
Giao dịch số đang là xu hướng.
Và sẽ ngày càng phổ biến hơn trong tương lai.
Song đi kèm với đó.
Các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đặc biệt là lừa đảo qua mạng.
Ngày càng phổ biến, tinh vi, phức tạp.
Công an tỉnh Bình Thuận cũng khuyến cáo người dân.
Chủ động nâng cao kiến thức, nhận thức cho bản thân và gia đình.
Tuyệt đối không làm theo các thông tin.
Yêu cầu được chia sẻ liên hệ qua mạng xã hội internet.
Nếu gặp trường hợp nghi vấn lừa đảo.
Cần tìm cách ghi lại thông tin của các đối tượng.
Như số điện thoại, số tài khoản ngân hàng.
Và thông báo cung cấp ngay cho cơ quan công an.
Để điều tra làm rõ.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.